Hơn 2.700 hộ dân thuộc 5 xã vùng cao thuộc huyện miền núi Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhiều năm qua luôn phải sống trong tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt.
Trong đó có khoảng hơn 2 hộ dân hiện đang phải sử dụng nước sinh hoạt lấy từ khe suối.
Giếng đào, nước chưa qua xử lý.
Đây là cảnh thường thấy ở xã Thượng Long từ đầu đợt hạn hán đến nay.
Theo người dân, vì nắng hạn dài ngày, các con suối đầu nguồn đều khô cạn.
Nên bà con không có nước sạch để ăn uống, tắm giặt.
Các xã đều có hệ thống nước tự chảy, nhưng do đầu nguồn cạn nước.
Hệ thống nước sạch sau nhiều năm sử dụng đã hư hỏng nên tình hình đã không được cải thiện.
Khó khăn nước quá, nhiều thôn không có nước, từ xóm 9, xóm 7 có nước suốt thời gian qua, vừa khó khăn không có nước, khi trời mưa có nước ít thôi nhưng mà đồ ăn.

năm xã bồng trên đang rất là khó khăn về nước
nhiều người dân sáng sớm đã phải đi lên khe đầu nguồn để ngùi những cái ngùi nước để dùng sinh hoạt hàng ngày
đã rất là khó khăn
Suối giếng đào, nước chưa qua xử lý.
Thường bị nhiễm chua phèn. Các công trình cấp nước tự chảy.
Được xây dựng trước năm 2005, hầu hết đã hư hỏng, xuống cấp và hoạt động kém hiệu quả. Năm xã vùng trên đang rất là khó khăn về nước. Nhiều người dân sáng sớm là đã phải đi lên khe đầu nguồn để gùi những cái gùi nước về dùng sinh hoạt hàng ngày, rất là khó khăn. Huyện thì đã có những cái buổi làm việc với tỉnh, tuy nhiên thì tiến độ hiện nay cũng rất là chậm. Thì lần này thì rất là mong Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các ngành liên quan cấp tỉnh để đẩy nhanh cái tiến độ nước cho năm xã vùng trên.
Được biết, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế từ tháng 7 năm 2018 đã phê duyệt chủ trương đầu tư nhà máy nước Thượng Long và mạng lưới cấp nước sạch cho các xã lân cận.
Dự án này có tổng mức đầu tư 51 tỷ đồng, thực hiện trong 3 năm, nhưng đến nay vẫn chưa khởi công.
Vì vậy, đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục chỉ đạo.
Để người dân năm xã vùng cao huyện Nam Đông sớm được sử dụng nước sạch, bảo đảm sức khỏe, yên tâm sản xuất.